Tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ vinh danh 50 công ty niêm yết tốt nhất Việt Nam năm 2019.
Công ty trong danh sách năm nay ghi nhận 127.530 tỷ đồng lợi nhuận sau thuế, tăng 19,2% so với năm trước.
Tổng giá trị vốn hóa đạt tới 94 tỷ đô la Mỹ, tương đương 63% vốn hóa hai sàn niêm yết vào trung tuần tháng 5 năm 2000.
Trong danh sách 50 công ty niêm yết tốt nhất Việt Nam.
Đóng góp nhiều nhất vẫn là các nhóm ngành bất động sản, xây lắp, logistics, dịch vụ tài chính, bán lẻ, v.v.
Như Vingroup, Thế giới di động, Vietjet, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình, FPT.
Các doanh nghiệp được bình chọn dựa trên đánh giá tiêu chí tỷ lệ tăng trưởng kép về doanh thu, lợi nhuận.
Về thương hiệu, chất lượng quản trị doanh nghiệp, nguồn gốc lợi nhuận và triển vọng, phát triển bền vững.
Đây là lần thứ tư liên tiếp Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình vinh dự được trao tặng danh hiệu này.
Tính đến tháng 6 năm 2019, giá trị hợp đồng ký mới của Hòa Bình đạt 6.516 tỷ đồng.
Và mới đây, trúng thầu các dự án xây dựng công nghiệp, hạ tầng tại Vĩnh Long, Đồng Nai và Quảng Ninh.
Năm nay là năm thứ bảy Forbes tổ chức bình chọn danh sách này tại Việt Nam.